Thưa quý vị, trong suốt kỳ nghỉ lễ, các cán bộ chiến sĩ công an, trong đó có các tổ công tác liên ngành 141.
Vẫn thực hiện nhiệm vụ trên toàn thành phố Hà Nội để đảm bảo tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để người dân và du khách có kỳ nghỉ lễ vui tươi, an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, các tổ công tác thuộc lực lượng 141 Công an thành phố Hà Nội.
Thì triển khai cắm chốt đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự thì diễn ra hàng ngày.
Và những ngày nghỉ lễ như 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 cũng không phải là ngoại lệ.
Và các tổ công tác sẽ cắm chốt tại nhiều điểm khác nhau nhằm xử lý các trường hợp cố tình vi phạm giao thông.
Qua đó đảm bảo tình hình an ninh trật tự nói chung.
Công tác kiểm tra nồng độ cồn người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Vẫn được các tổ công tác 141 triển khai đồng bộ.
Việc xử lý nghiêm cùng với nhận thức của người dân đã được thay đổi.
Chính vì vậy, việc phát hiện người vi phạm về lỗi nồng độ cồn là không có trong quá trình cắm chốt.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều trường hợp vi phạm về lỗi không đội mũ bảo hiểm.
Và các trường hợp này đều được tổ công tác xử lý theo đúng quy định.
Vì người vi phạm có nhiều lý do được đưa ra khác nhau.
Lý do được đưa ra, thế nhưng không có trường hợp nào là ngoại lệ.
Vi phạm đều được cán bộ tổ công tác thông báo cho người điều khiển phương tiện.
Cháu có mang giấy phép lái xe không?
Không giấy phép lái xe.
Các trường hợp vi phạm nhận thức được hành vi của mình, ý thức của người dân đã được tăng cao.
Đây chính là yếu tố mấu chốt và quan trọng để góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự nói chung.
Thế nhưng với phương châm phòng ngừa và kịp thời ngăn chặn.
Lực lượng chức năng vẫn triển khai đồng bộ các nhiệm vụ.
Đặc biệt, các tổ công tác sẽ tập trung tại các tuyến đường, tuyến giao thông.
Có nguy cơ các nhóm thanh thiếu niên.
Tụ tập đi xe máy tốc độ cao gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Bên cạnh việc cắm chốt sẽ triển khai tuần tra để kịp thời ngăn chặn xử lý các trường hợp.
Mang theo hung khí, vận chuyển các chất cấm.